Hôm nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến viếng Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Tham dự lễ viếng có các đồng chí lãnh đạo nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các thành viên Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn.
và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước trong ba năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương và các tỉnh thành phố.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi vòng hoa và lễ kính dâng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ.
Quốc gia A1, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu đã kính cẩn dâng hương.
Đặt vòng hoa bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc tới Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng cán bộ chiến sĩ thanh niên.
Xung phong, dân công hỏa tuyến, quân và dân đã không tiếc máu xương, anh dũng chiến đấu.
Hy sinh để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, với tấm lòng thành kính tri ân, các đại biểu nguyện sống.
Chiến đấu học tập theo gương.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, phát huy truyền thống Điện Biên Phủ anh hùng.
Tiếp tục nỗ lực cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân thực hiện thắng lợi công cuộc công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng phồn vinh, thịnh vượng.
Thưa quý vị, tối qua mùng 5 tháng 5, chương trình cầu truyền hình dưới lá cờ quyết thắng.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã diễn ra tại 5 điểm cầu là Điện Biên, Hà Nội.
Thanh Hóa, Con Tum và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các điểm cầu có sự hiện diện của Thủ tướng Phạm Minh Chính, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết.
Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các tỉnh, thành phố, đại diện cựu chiến binh, cựu công an nhân dân, cựu thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến, các lực lượng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và trong kháng chiến chống thực dân Pháp.
Cán bộ, đảng viên, nhân dân các tỉnh thành phố nơi tổ chức điểm cầu.
Chương trình có tên gọi Dưới lá cờ quyết thắng, được lấy ý tưởng từ lá cờ quyết chiến quyết thắng.
Bác Hồ gửi ra mặt trận vào ngày 22 tháng 12 năm 1953, là giải thưởng luân lưu, khích lệ cho toàn quân vượt gian khó, hiểm nguy, hăng hái thi đua lập thành tích.
Chương trình với quy mô lớn, có sự tham gia của khoảng 1.000 diễn viên chuyên nghiệp và không chuyên, trực tiếp tham gia biểu diễn ở 5 điểm cầu.
Điện Biên Phủ là điểm quyết chiến chiến lược, nơi được gọi là điểm hẹn của lịch sử, thể hiện trí tuệ Việt Nam về nghệ thuật quân sự nên Điện Biên là điểm cầu chính.
Các tiết mục biểu diễn tại điểm cầu Điện Biên đã tái hiện các dấu mốc quan trọng trong chiến dịch lịch sử cách đây 70 năm.
Những hình ảnh đoàn quân kéo pháo, những người lính dũng cảm quên mình lấp lỗ châu mai, dùng thân mình làm giá súng cho đồng đội.
Tại chương trình, khán giả được gặp gỡ và giao lưu cùng với các nhân chứng lịch sử, xem lại những đoạn phim tư liệu về chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, diễn ra cách đây vừa tròn 70 năm.
Và thưởng thức các tiết mục biểu diễn nghệ thuật với những ca khúc sống mãi với thời gian.
Trong 120 phút của chương trình, các nội dung tại năm điểm cầu đã ghép lại một bức tranh toàn cảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Qua đó truyền tải thông điệp chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến công chung của cả dân tộc, được hun đúc bởi khát khao giành độc lập tự do của một dân tộc.
Suốt 70 năm qua, lá cờ mang khát vọng chiến thắng đã dẫn dắt quân và dân ta vượt qua các cuộc chiến giành độc lập tự do, tập hợp sức mạnh ý chí để đổi mới, xây dựng đất nước.
Và lá cờ quyết chiến quyết thắng mãi là biểu tượng cho ý chí, khát vọng Việt Nam hùng cường.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, sáng nay ngày 6 tháng 5, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tham dự đoàn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Phạm Minh Chính, đồng chí Trương Thị Mai, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban, bộ ngành trung ương và đoàn thể trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta.
Nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng của lòng yêu nước nồng nàn, ý chí bất khuất, kiên cường của dân tộc Việt Nam, được hun đúc qua hàng nghìn năm lịch sử.
Là chiến thắng của đường lối kháng chiến, đường lối quân sự độc lập, đúng đắn, sáng tạo của Đảng ta, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là dịp chúng ta thêm tự hào về Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Về Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại đã lãnh đạo Đảng Cách mạng Việt Nam vượt qua mọi sóng gió, đi đến bến bờ vinh quang.
Là nguồn sức mạnh to lớn cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta ra sức phấn đấu thực hiện thắng lợi cương lĩnh xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Khơi dậy và thực hiện hóa khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc. Thưa quý vị, những ngày này tại Điện Biên có hàng vạn du khách về tham dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và thắp hương cho các anh hùng liệt sĩ. Di tích đồi A1 là một trong những địa điểm thu hút đông đảo người dân. Thưa quý vị và các bạn, trước thời điểm chính thức diễn ra lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024, đã có hàng vạn.
Đã tới các điểm di tích tại thành phố Điện Biên Phủ, đặc biệt là di tích đồi A1.
Cũng như người dân đã tới dâng hương các anh hùng liệt sĩ trong sự biết ơn và xúc động.
Đồi A1 nằm ở phường Mường Thanh, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Là nơi từng diễn ra những trận đánh khốc liệt và kéo dài nhất, có tính chất quyết định trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những ngày này, di tích lịch sử đồi A1 đón hàng vạn du khách tới tham quan.
Du khách đã được nghe các hướng dẫn viên kể lại những ngày tháng hào.
Hùng của dân tộc ta với chiến thắng lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Cùng những sắc hoa đỏ nở bông rực rỡ trên đỉnh đồi A1 trong những ngày tháng năm lịch sử. Có thể nói là cái ngày này là ngày ý nghĩa của cả.
Tộc Việt Nam. Nó đã thúc đẩy cho chúng tôi là những thế đi sau và đi đến ngày hôm nay, đi đến những kỷ niệm ngày xưa cha ông đã từng hoạt động như là đội 1, như là viện bảo tàng và số nơi khác, thì chúng tôi rất xúc động. Cảm nghĩ của chúng tôi là một lòng biết ơn với các cụ đi trước, với các bác đi trước, với những đàn anh đi trước.
Và đặc biệt đối với Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có những thành tựu như bây giờ.
Phải nhờ công ơn của các cụ mà chúng ta là những lớp thế hệ đi sau không bao giờ quên được công lao của các cụ, của các đồng chí đã đi trước.
Lần đầu tiên đến Điện Biên Phủ mà cảm giác là rất là tự hào về thế hệ cha ông mình đi trước ạ.
Rất là đã chiến thắng được rất nhiều vẻ vang.
Mình là thế hệ đi sau.
Cảm thấy rất là khâm phục ý chí của cha ông và mình cũng rất là tự hào.
9 năm làm một Điện Biên nên vành hoa đỏ, nên thiên sử vàng.
Mươi năm với dấu mốc lịch sử 1954 2024.
Người dân Việt Nam không thể nào quên sự vất vả, gian khổ.
Cũng như tinh thần anh dũng quả cảm của các chiến sĩ để có được độc lập tự do ngày hôm nay.
Chiến thắng vang dội của các thế hệ đi trước.
Vẫn còn khắc ghi mãi trong mỗi trái tim người Việt Nam.
Chiều nay, Báo Nhân dân đã tổ chức khai mạc triển lãm tương tác tranh panorama.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đây là sự kiện đặc biệt nằm trong chuỗi các hoạt động tuyên truyền về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu.
Khai mạc triển lãm có sự tham dự của đồng chí Lê Quốc Minh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện một số cơ quan, ban ngành.
Triển lãm tương tác tranh Panorama kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Được báo Nhân dân đồng thời tổ chức tại hai địa điểm.
Là trụ sở báo Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Và Bảo tàng Chiến thắng Điện Biên Phủ, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Vậy là nếu không có điều kiện đến với Điện Biên.
Thì ngay tại Hà Nội, du khách cũng có thể chiêm ngưỡng bức tranh panorama.
Bao quanh hình tròn, đường kính 5,5 m, chiều cao hơn 3 m.
Đặc biệt tại triển lãm, du khách có thể sở hữu trang báo Nhân dân số đặc biệt.
Ghép thành bức tranh panorama chiến thắng Điện Biên Phủ.
Dài tới 3,21 mét, kỷ lục đối với sản phẩm báo in.
Còn với thế hệ trẻ thì việc trải nghiệm tương tác xem tranh bằng công nghệ thực tế tăng cường.
Với mô hình tranh panorama 360 độ trở nên rất thú vị và sinh động.
Dự kiến triển lãm sẽ mở cửa từ nay cho đến hết ngày 12 tháng 5.
Thưa quý vị, hôm nay tiếp Phó Thủ tướng Vương quốc Campuchia Nét Savuôn.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam mong muốn cùng Campuchia và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong.
Hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng, quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong.
Trên cơ sở Hiệp định Mekong và các quy định của Ủy ban của Ủy hội sông Mekong quốc tế.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông vì sự phát triển bền vững của lưu vực.
Lợi ích của cộng đồng người dân.
Trên lưu vực. Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt chào mừng và cảm ơn Phó Thủ tướng đã dẫn đầu đoàn đại biểu.
Cấp cao Chính phủ Hoàng gia Campuchia sang Việt Nam và dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử.
Điện Biên Phủ. Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ là thắng lợi.
Chung của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia và khẳng định Việt Nam luôn trân trọng sự giúp đỡ.
Quý báu của các thế hệ lãnh đạo và người dân hai nước Campuchia và Lào đối với sự nghiệp cách mạng.
Của nhân dân Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam luôn dành ưu tiên cao cho việc củng cố và tăng cường mối quan hệ hữu nghị.
Truyền thống và hợp tác toàn diện với Campuchia trên tất cả các lĩnh vực, trong đó hợp tác đảng.
Tiếp tục định hướng quan hệ hai nước phát triển tốt đẹp trên cơ sở đoàn kết, hữu nghị và tôn trọng.
Lợi ích của nhau. Cho rằng việc gặp gỡ, trao đổi giữa chính phủ, các bộ ngành địa phương hai nước.
Tiếp tục phát huy hiệu quả, góp phần vào việc thúc đẩy hiệu quả thực chất hợp tác song phương.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam mong muốn cùng Campuchia và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong.
Hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng, quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong.
Trên cơ sở Hiệp định Mekong và các quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế, bảo đảm hài hòa lợi ích.
Các quốc gia ven sông vì sự phát triển bền vững của lưu vực, lợi ích của cộng đồng người dân trên lưu vực.
Thủ tướng Chính phủ mong phía Campuchia tiếp tục quan tâm, tháo gỡ khó khăn cho người gốc Việt tại Campuchia.
Trong đó tạo điều kiện cho người Campuchia gốc Việt ổn định cuộc sống, hòa nhập sở tại, làm cầu nối hữu nghị giữa hai nước. Đồng thời tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Đang đầu tư kinh doanh tại Campuchia.
Phó Thủ tướng Nét Saveun bày tỏ vinh dự dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Hoàng gia Campuchia.
Sang dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, khẳng định đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Đối với cả ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia.
Phó Thủ tướng khẳng định Campuchia luôn coi trọng, thúc đẩy quan hệ với Việt Nam, coi sự đoàn kết là thắng lợi chung của hai nước.
Phó Thủ tướng chân thành cảm ơn và cho biết sẽ chuyển lời chúc mừng đầu năm mới, Tết cổ truyền Campuchia.
Và lời chúc sức khỏe của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tới Quốc vương Norodom Sihamoni, Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk.
Và Chủ tịch Thượng viện Campuchia Hun Sen.
Sáng nay tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp Bộ trưởng Bộ Quân đội Cộng hòa Pháp.
Sébastien Lecornu đang có chuyến thăm Việt Nam, tham dự các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp đã nhận lời mời dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng có ý nghĩa quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Khẳng định nỗ lực của hai bên cùng nhau gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng đến tương lai.
Cho thấy Việt Nam là một hình mẫu.

Việt Nam. Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Quân đội Cộng hòa Pháp Sébastien Lecornu vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Pháp, nhất là sau 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược 2014-2024, ngày càng phát triển tốt đẹp trên cơ sở mối lương duyên và những gắn kết trong nhiều lĩnh vực, từ lịch sử, văn hóa, kiến trúc, con người đến hợp tác về chính trị, kinh tế, giáo dục, quốc phòng an ninh, phòng chống COVID-19. Thủ tướng khẳng định, hợp tác quốc phòng là một trong những trụ cột quan trọng trong quan hệ đối tác Việt Nam Pháp.
Để tăng cường hơn nữa, đưa quan hệ Việt Nam Pháp lên tầm cao mới, đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả hơn.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao, chuẩn bị thật tốt cho chuyến thăm Việt Nam sắp tới của Tổng thống Pháp Macron.
Cũng như thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác giữa các bộ, ngành, địa phương.
Thủ tướng đề nghị hai bên đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế, hai nền văn hóa, giao lưu nhân dân, hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu, chuyển đổi năng lượng, phát triển kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, xây dựng các dự án hạ tầng giao thông, trong đó có tháo gỡ vướng mắc, thúc đẩy dự án metro Nhổn ga Hà Nội và các dự án đường sắt, hợp tác khai thác biển và đại dương bền vững, hợp tác nghiên cứu, chuyển giao khoa học công nghệ, tiếp tục phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, tham gia giải quyết các vấn đề an ninh mạng toàn cầu.
Toàn dân. Thủ tướng đề nghị phía Pháp ủng hộ, thúc đẩy các nước EU sớm phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA và EC sớm gỡ thẻ vàng với hải sản xuất khẩu của Việt Nam, trên cơ sở ghi nhận những nỗ lực của Việt Nam trong chống đánh bắt cá trái phép.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương đã tiếp Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp Sébastien Lecornu.
Ghi nhận ý nghĩa của chuyến thăm Việt Nam dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ của Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp đối với lịch sử quan hệ song phương, đồng chí Lê Hoài Trung hoan nghênh kết quả cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và cuộc hội kiến với Thủ tướng Chính phủ của Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp. Chúc chuyến thăm đạt kết quả tốt đẹp, góp phần củng cố hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam-Pháp trên tất cả các lĩnh vực, đặc biệt là trong lĩnh vực quốc phòng.
Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp mong muốn qua các nhà lãnh đạo Việt Nam chuyển lời thăm hỏi tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, bày tỏ đánh giá cao những thành tựu phát triển của Việt Nam trong thời gian qua, khẳng định Pháp luôn coi trọng việc củng cố và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ với Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp cho rằng chuyến thăm của ông tới Việt Nam lần này là biểu hiện của tình hữu nghị và quyết tâm cùng hợp tác vì sự phát triển của hai nước và lợi ích của nhân dân hai nước.

Kim Tân, Bắc Cường, Vạn Hòa, Cốc San của thành phố Lào Cai khiến đổ nhiều cây xanh trên đường phố và hư hỏng nhà dân.
Đây là trận mưa đá thứ tư xảy ra tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai tính từ đầu năm đến nay.
Theo thống kê, mưa lớn kèm rông lốc đã làm 166 ngôi nhà bị ảnh hưởng, hư hỏng và gần 20 hectare hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã nhanh chóng huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ người dân dọn dẹp, sửa chữa nhà ở, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Liên quan đến vụ việc 4 tàu cá của ngư dân Quảng Bình cùng 11 ngư dân đang mất tích trên biển do rông lốc, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang tích cực phối hợp để tìm kiếm tàu cá và các ngư dân gặp nạn.
Tỉnh Quảng Bình đã thành lập Ban Chỉ huy tiền phương tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để chỉ đạo các cơ quan, đơn vị kiểm tra, xác minh thông tin các tàu bị nạn, kịp thời báo cáo đề xuất Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các lực lượng hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân đang mất tích, phối hợp với các địa phương thông báo, kêu gọi các phương tiện hoạt động gần khu vực các tàu bị nạn, hỗ trợ tìm kiếm, kịp thời trao đổi, cung cấp thông tin có liên quan cho các lực lượng đang tham gia tìm kiếm cứu nạn, đồng thời thăm hỏi, động viên, chia sẻ với các gia đình.
Có thuyền viên bị nạn. Trước đó, 4 tàu cá tại địa phương đã gặp nạn trên biển khi đang đánh bắt cá. Lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với chính quyền các địa phương, lực lượng chức năng và ngư dân tổ chức tìm kiếm cứu vớt được 13 người, trong đó một người đã chết, 6 người được vào bờ an toàn và 6 người khác đang trên các tàu của ngư dân. Hiện nay, còn 11 thuyền viên vẫn đang mất tích, không liên lạc được.